Bệnh sởi đang có dấu hiệu gia tăng trong những ngày gần đây. Một số địa phương như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Phú Yên đều có số ca mắc sởi gia tăng. Riêng tại tỉnh Sơn La.
Dịch sởi đã gia tăng rất cao với gần 300 ca mắc chỉ trong vòng một tháng.
Tại các bệnh viện như Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 hay Bệnh viện Đa.
Khoa Phú Yên, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh sởi đều gia tăng. Số ca mắc xuất hiện.
Ở cả người lớn và trẻ em. Sốt 6 ngày, sốt 40 độ không hạ, không giảm một tí nào, không giảm một ngày nào, ăn không ăn được gì. Nên cái chỉ số của men gan tăng cao. Bác sĩ nếu mà tăng cao.
Bệnh sởi là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus sởi gây ra.
Rất dễ bùng phát thành dịch, chủ yếu lây qua đường hô hấp hoặc tiếp xúc trực tiếp với chất tiết đường.
Mũi họng của bệnh nhân. Đáng chú ý, khi thấy có các dấu hiệu ban đầu như sốt, phát ban.
Bệnh nhân thường tự điều trị dẫn đến các biến chứng nặng.
Với cái uống nhiều thuốc hạ sốt mà mình không có kiểm soát về liều lượng thì nó sẽ gây ra tổn thương.
Gan cấp tính, chị vào viện vì một cái lý do là tăng men gan rất cao. Thế thì ở khoa bọn em vừa điều trị.
Kết hợp bệnh sởi vừa điều trị bội nhiễm phổi, đồng thời điều trị hạ men gan.
Cái dịch sởi năm nay thì cũng diễn biến cũng hết sức phức tạp. Rồi chúng tôi gặp ở đây thì.
Cũng rất nhiều những trường hợp mà ở cái lứa tuổi người lớn là mắc bệnh sởi, mà khi mà ở lứa tuổi.
Người lớn mắc bệnh sởi thì cũng rất nhiều trường hợp diễn biến cũng rất là nặng và có nhiều, rất nhiều.
Những biến chứng, đặc biệt là biến chứng về đường hô hấp, có những trường hợp là dẫn đến là viêm.
Phổi hoặc là bệnh lý phế quản phế viêm.
Và bệnh nhân có phải có những trường hợp là chúng tôi phải cho bệnh nhân thở máy vì bệnh nhân có biểu hiện suy hô hấp.
Riêng tại tỉnh Sơn La, từ đầu tháng 8 đến nay đã ghi nhận gần 300 ca mắc sởi tại khắp các xã thị trấn thuộc huyện Mường Lát.
Phần lớn các bệnh nhân đều chưa được tiêm phòng. Ngành y tế Sơn La đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai các biện pháp ngăn chặn, không để dịch bệnh lây lan, khuyến cáo người dân nên thực hiện việc tiêm phòng đầy đủ để phòng tránh bệnh.